Sử dụng Facebook cá nhân tham gia hội nhóm chống đối, đăng tải chia sẻ nội dung xấu độc, chống Đảng, nhà nước.
Một công dân vừa bị phòng an ninh nội địa công an tỉnh Ninh Thuận mời lên làm việc.
Theo kết quả điều tra, người này đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân tham gia đăng tải, chia sẻ bình luận nội dung xấu độc.
Trong các hội nhóm chống đối trên mạng xã hội Facebook như Khôi phục Hào Khí Việt, Trại Cháu Bắc Hồ, Đài Á Châu Tự Do.
Đây là các hội nhóm fanpage phản động, hoạt động nhằm mục đích chống phá Đảng, nhà nước.
Phòng An ninh nội địa đã tuyên truyền giải thích về âm mưu thủ đoạn hoạt động chống phá của các tổ chức cá nhân phản động trong và ngoài nước.
Qua đó người này đã nhận thức được hành vi sai phạm, cam kết không tái phạm và tháo gỡ các bài viết chống đối trên Facebook cá nhân.